Mùa mưa bão đã đến và điệp khúc cứ mưa là lại ngập lại một lần nữa được cất lên.
Và trở thành nỗi niềm của nhiều người dân tại các khu đô thị ở Hà Nội.
Thậm chí là có những khu đô thị đã phải trang bị trạm bơm, giã chiến để rút bớt nước.
Theo các chuyên gia, việc úng ngập, đặc biệt là trong mùa mưa bão, là bởi hạ tầng của khu đô thị.
Cũng như là hạ tầng khung ở bên ngoài khu đô thị chưa được đồng bộ.
Việc này khiến cho việc tiêu thoát nước ở tổng thể đã gặp nhiều vấn đề.
Và một lần nữa vấn đề quy hoạch lại được đặt ra.
Đây là những hình ảnh tại các khu đô thị xung quanh khu vực thiên đường Bảo Sơn.
Trong những ngày đầu tháng 8 vừa qua.
Với nhiều hộ gia đình tại đây, cảnh tượng này đã trở nên quen thuộc mỗi mùa mưa bão về.
Các khu đô thị tại khu vực này như khu Nam An Khánh, khu đô thị Lê Trọng Tấn.
Luôn gặp phải những vấn đề về thoát nước.
Đời sống người dân trong mùa mưa bão gặp phải rất nhiều khó khăn và đảo lộn.
Toàn bộ cái khu vực này nó phụ thuộc hết vào một cái đường hầm dân sinh chui này, hầm dân sinh số 3 số mấy đây này.
Thì cứ mưa một phát là ngập, mà ngập phát là hệ thống giao thông là đình trệ nó mấy ngày luôn.
Năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản đề nghị chủ đầu tư của khu đô thị Lê Trọng Tấn.
Một trong những điểm ngập nặng nhất của xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Xây dựng trạm bơm giã chiến để bảo đảm thoát nước trong khu đô thị.
Đến nay trạm bơm đã hoàn thành. Tuy nhiên, khi có thể rút bớt nước trong khu đô thị.
Thì lại vô tình khiến cho nước ngập đường dân sinh xung quanh.
So với mọi năm thì bình thường là nước ngập cỡ khoảng 2 đến 3 ngày.
Thì bây giờ nước đã sau khi bơm thì chỉ còn khoảng 6 tiếng đổ lại.
Chúng tôi đã tiêu thoát hết cho khu đô thị.
Do cái lượng nước nó dồn về nhiều và cái thứ hai nữa là một số các cái cống chặn xung quanh lưu vực.
Là dồn về khi nước sông Cầu Ngà dâng lên.
Vì vậy là nó ảnh hưởng đến cái công tác tiêu thoát của chúng tôi.
Theo các chuyên gia, việc các khu đô thị xảy ra tình trạng úng ngập đặc biệt trong mùa mưa bão.
Là do hạ tầng của khu đô thị và hạ tầng khung ở bên ngoài khu đô thị chưa đồng bộ.
Dẫn đến việc tiêu thoát nước tổng thể gặp nhiều vấn đề.
Việc đưa các trạm bơm giã chiến chỉ là những giải pháp tình thế tạm thời.
Thế tất nhiên là chủ đầu tư thì không ai muốn xây một cái ngôi nhà ở dưới đáy ao cả.
Và khi mà người ta thỏa thuận để mà được cấp đất rồi thì những cái thỏa thuận về quy hoạch hạ tầng.
Thì người ta đều có nhận được cái chỉ dẫn của cơ quan quản lý quy hoạch và xây dựng Hà Nội.
Do vậy là chúng ta phải nói đây là cái việc mà thoát nước này thì việc đầu tiên là việc quản trị đô thị kém.
Về cái kết khung hạ tầng của thành phố chưa hoàn chỉnh.
Cho nên khi mà khu đô thị Lam Vân Khánh, tôi nói ví dụ như Lam Vân Khánh hoàn thành.
Và kết cấu hạ tầng tương đối hoàn chỉnh.
Nhưng khi đấu nối vào hạ tầng khung thì lại chúng ta lại chưa có.
Việc hạ tầng chung và hạ tầng của chủ đầu tư không đồng bộ với nhau dẫn đến việc thoát nước chậm.
Theo các chuyên gia, có những nguyên nhân mang tính đặc thù.
Hạ tầng khung do nguồn vốn đầu tư công thực hiện.
Trong khi đó, hạ tầng của trung cư và khu đô thị thì do nguồn vốn tư nhân thực hiện.
Thường là các cái thành phố và các đô thị chúng ta phải giải ngân theo tiến độ.
Mà trong khi đó các dự án của các cái chủ đầu tư thì người ta chủ động trong về vốn.
Các cấp chính quyền địa phương có lẽ cần phải có một cái tư duy khác, mới.
Là khi kết cấu khung đến đâu thì chúng ta cấp dự án nó.
dấu hỏi về khu đô thị
Quy hoạch lại được đặt ra.
Các khu đô thị được cấp phép và xây dựng hoàn thành sớm.
Trong khi hạ tầng xung quanh do nhà nước, chính quyền xây dựng thì không hoàn thành kịp.
Quy hoạch thiếu đồng bộ với nhau, dẫn đến sự lệch pha về hạ tầng.
Và cuối cùng, người dân vẫn là những người bị ảnh hưởng nhiều nhất về nhiều mặt trong đời sống.